Thanh Hóa là một trong những điểm nóng của cả nước về tỷ lệ lây nhiễm HIV/AIDS.
Với 2 phần 3 diện tích có địa hình đồi núi, các hoạt động phòng chống điều trị cho bệnh nhân nghiện ma túy và nhiễm HIV.
Là đồng bào vùng sâu vùng xa luôn được sự quan tâm của tỉnh trong thời gian qua.
Xã Trung Sơn nói riêng, huyện Quan Hóa nói chung là địa bàn có tỷ lệ người nhiễm HIV/AIDS thuộc loại cao hàng đầu trong cả nước.
Không quản nắng mưa, cứ từ 7 giờ sáng, các cán bộ y tế trạm y tế xã Trung Sơn lại bắt đầu công việc của mình.
Cấp phát thuốc methadone và ARV cho gần 140 bệnh nhân nghiện ma túy và nhiễm HIVS tại địa bàn.
2 năm nay, hướng tới mục tiêu hỗ trợ tối đa cho bệnh nhân vùng sâu vùng xa.
Thanh Hóa đã áp dụng mô hình 2.0 tư vấn xét nghiệm tại thôn bản.
Hiện tại, mô hình này đang đạt được những kết quả đáng kể, đặc biệt tại khu vực miền núi.
Mô hình tư vấn xét nghiệm tại thôn bản.
Nghĩa là sử dụng cán bộ y tế thôn bản để xét nghiệm.
Cho những người có nguy cơ cao tại các thôn bản của mình.
Song song với cái hoạt động đó là cái điều trị cấp phát thuốc ARV tại các cái xã vùng.
Đặc biệt là những vùng sâu, vùng xa, vùng miền núi.
Ngoài hoạt động cấp phát thuốc, tư vấn và khám chữa bệnh.
Đội ngũ y tá bác sĩ tại trung tâm y tế xã Trung Sơn còn là bạn.
Là chỗ dựa về mặt tinh thần của những người không may mắn.
Hoặc lạc bước sa chân chìm vào con đường nghiện ngập.
Trong đó nhiều trường hợp dương tính với HIV/AIDS.
Những lời khuyên nhủ, hỏi thăm tận tình của đội ngũ y bác sĩ.
Đã rút ngắn khoảng cách, giúp cho bệnh nhân an tâm hơn.
Uống thuốc đều đặn hơn, sớm lấy lại được sự lạc quan và niềm tin vào cuộc sống.
Về tư vấn thì hàng ngày hàng tháng thì họ cũng tức là bảo ban bọn em.
Tức là đã uống thuốc này thì tức là không đi hút hít nữa.
Thì cố gắng ở với vợ con.
Đối với dân vùng sâu vùng xa bọn em.
Thì đối với chi phí thì Đảng và Nhà nước cũng không lấy một đồng nào với anh em cả.
Tức là từ anh em thì đi uống xa thì chỉ lo tiền xăng thôi.
Nhà em thì gần cây số thôi, đợt trước thì bọn em đi uống gần 30 cây số.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được.
Hoạt động phòng chống HIV/AIDS tại Quan Hóa nói riêng.
Và khu vực miền núi nói chung vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Từ cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Cho tới số lượng cán bộ y tế và các chính sách hỗ trợ đi kèm.
Đồng thời không thể không nhắc tới những yêu cầu xã hội khác.
Như giáo dục, phát triển kinh tế, công ăn việc làm.
Đòi hỏi sự chung sức của toàn xã hội hướng tới đẩy lùi đại dịch HIV/AIDS.